Nhằm qua mặt lực lượng chức năng tại chốt phòng chống dịch bệnh, một nhóm đối tượng đã thuê xe cứu thương vận chuyển sai mục đích từ Hải Dương về Quảng Ninh.
Đây là vụ việc mới được đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông phát hiện và ngăn chặn vào đêm ngày hôm qua.
Kiểm tra xe ô tô cứu thương biển kiểm soát 34A 38986 tại đầu cầu Bạch Đằng trên đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng Quảng Ninh.
Tổ công tác thuộc đội 2 Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện phương tiện này qua chốt kiểm dịch không dừng lại khai báo y tế.
Dừng xe kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 6 người, bao gồm lái xe và 5 người ngồi trong khoang phía sau.
Ban đầu những người này khai là bệnh nhân đi cấp cứu, tuy nhiên sau thời gian làm việc với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cả năm người trên xe đều thừa nhận có hộ khẩu thường trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đồng thời không phải là bệnh nhân, dùng chiêu thức thuê xe cứu thương trở từ Hải Dương về Quảng Ninh để đi làm.
Với thủ đoạn trên, nhóm người này hy vọng sẽ thông chốt mà không phải dừng để khai báo y tế.
Hiện vụ việc đã được tổ công tác bàn giao cho công an thị xã Quảng Yên.